Cục Hàng không Việt Nam vừa đề nghị Bộ Giao thông Vận tải hủy bỏ giấy phép kinh doanh.
Vận chuyển hàng không chung của công ty cổ phần hàng không Bầu Trời Xanh.
Theo quy định tại Nghị định số 89, doanh nghiệp sẽ bị thu hồi giấy phép kinh doanh hàng không chung.
Nếu trong vòng 3 năm doanh nghiệp chưa có hoạt động khai thác và chưa được cấp chứng chỉ nhà khai thác.
Công ty cổ phần hàng không Bầu Trời Xanh thuộc trường hợp hủy bỏ giấy phép kinh doanh hàng không chung.
Do sau 10 năm kể từ khi được cấp phép, doanh nghiệp này chưa được Cục Hàng không Việt Nam.
Cấp chứng chỉ nhà khai thác AOC.
Tính đến cuối tháng 9 năm 2020, cả nước có 6 doanh nghiệp đã được cấp giấy phép kinh doanh hàng không chung.
Trong đó có 4 đơn vị đang hoạt động và đáp ứng các điều kiện của giấy phép.